Trong ngày làm việc thứ hai diễn ra tại trụ sở NATO ở Bruxelles, Bỉ, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên cũng đã thảo luận về căng thẳng ở khu vực Trung Đông.
Các nước thành viên NATO đã cùng thảo luận về những diễn biến liên quan tới các đợt giao tranh bùng phát tại Israel và Palestine trong những ngày gần đây.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel được mời tham dự cuộc họp cùng các thành viên NATO.
Theo quan điểm chung của các thành viên NATO, trong bối cảnh các cuộc giao tranh có xu hướng leo thang gia căng thẳng tại khu vực Trung Đông.
Không một quốc gia hay tổ chức nào được tìm cách lợi dụng tình hình hoặc kích động xung đột.
NATO kêu gọi các bên liên quan ngay lập tức thả con tin, bảo vệ dân thường tại dải Gaza và các khu vực có giao tranh.